Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 6 di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hiện vị trí của cơn bão số 6 có tâm bão vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 340 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Dự báo đến 4 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão số 6 vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 440 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.